Là trung tâm của chuỗi giá trị.
Ngành hàng không đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Vận tải hàng không đang nỗ lực phục hồi như thế nào sau đại dịch COVID-19?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Đặng Anh Tuấn.
Là trưởng ban tuyên giáo, truyền thông Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Hàng không nói chung và Vietnam Airlines nói riêng đã chịu thiệt hại rất nặng nề bởi dịch Covid-19.
Tuy nhiên thì Vietnam Airlines đã hoàn thành nhiệm vụ chính trị của mình.